Đoàn công tác của Đảng đoàn Quốc hội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội để nghe báo cáo về đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội và lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, các đại biểu đã có những đánh giá góp ý toàn diện về các nội dung và việc tổ chức thực hiện đề án khi được thông qua.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội cũng đề xuất Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thủ tục, lộ trình xây dựng, triển khai đề án.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã khẩn trương chỉ đạo quá trình chuẩn bị.
Nghiên cứu xây dựng đề án công phu, bám sát chủ trương, nghị quyết của Đảng, hiến pháp và pháp luật của nhà nước.
Cũng như tiếp thu hiệu quả những kinh nghiệm của các đô thị lớn trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị Ban chỉ đạo xây dựng đề án tiếp tục tiếp thu ý kiến, bổ sung đánh giá tác động của đề án.
Đảng đoàn, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ khẩn trương phối hợp cùng thành phố Hà Nội triển khai thẩm định, đánh giá cho ý kiến chính thức để xây dựng thành công đề án.